Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét đối với nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam Trương Minh Hiến.
Và nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh này Vũ Hữu Song.
Để điều tra về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo về phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Hà Nam.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Nam.
Thu thập tài liệu chứng cứ, đấu tranh mở rộng vụ án vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Xảy ra tại núi Hang Diêm, xã Liên Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam từ năm 2017 đến năm 2021.
Căn cứ tài liệu thu thập, ngày 15 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với ông Trương Minh Hiến, sinh năm 1960, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam.
Và ông Vũ Hữu Song, sinh năm 1959, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Nam.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các quyết định tố tụng lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Nam phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đang củng cố hồ sơ.
Tiếp tục điều tra mở rộng, làm rõ sai phạm của các tổ chức cá nhân liên quan.
Bảo đảm xử lý triệt để vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 15 tháng 2, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam cho biết.
Trong tối ngày 14 tháng 2, thêm một nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông xảy ra giữa ô tô khách và xe container tử vong.
Và đến thời điểm này, vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa ô tô khách với ô tô đầu kéo.
Đã có 10 người tử vong và 11 nạn nhân bị thương vẫn đang được tiếp tục điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Bệnh nhân Đinh Tám sinh năm 1983, trú tại thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Lúc đưa vào bệnh viện thì bệnh nhân bị đa chấn thương, chấn thương nội sọ.
Mặc dù bệnh viện đã nỗ lực cứu chữa nhưng cho đến tối ngày 14 tháng 2.
Bệnh nhân vẫn nguy kịch và yếu nên gia đình xin đưa về nhà và sau đó tử vong.
Trước đó vào lúc 3 h 41 phút ngày 14 tháng 2, tại ngã tư giao nhau cùng mức.
Giữa đường dt 129 và đường dẫn xuống cảng Tam Hiệp thuộc Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Ô tô khách mang biển kiểm soát 76 B 660 chở theo nhiều người đã va chạm với xe đầu kéo mang biển kiểm soát 92 H bốn.
Do ông Trần Minh Nhật điều khiển lưu hành theo hướng cầu vượt Trường Hải cảng Tam Hiệp.
Vụ tai nạn đã làm 10 người tử vong và 11 người khác bị thương đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Theo thông tin.
Từ Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi, xe khách trong vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng tại tỉnh Quảng Nam.
Được cấp phủ hiệu hợp đồng nhưng gom khách lẻ chở quá tải.
Làm việc với tài xế xe đầu kéo thì công an huyện Núi Thành đã ghi nhận được nhiều tình tiết mới.
Theo đó, tài xế điều khiển xe container là ông Trần Minh Nhật, trú tại huyện Núi Thành.
Cho biết trong quá trình điều khiển xe trên đường hậu cần cảng Tam Hiệp.
Bất ngờ nghe tiếng động lớn, sau đó tài xế đạp phanh dừng xe và trước khi xảy ra va chạm.
Không phát hiện xe khách chạy trên đường Võ Chí Công vuông góc với xe của mình.
Trong khi đó, trên cơ sở dữ liệu của Cục Đường bộ Việt Nam, thời điểm xảy ra tai nạn.
Xe khách chạy với tốc độ 69 km một giờ, còn xe container là 35 km một giờ.
Tuyến đường xảy ra vụ tai nạn cấm xe khách và xe tải lưu thông.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào khoảng 4 giờ sáng ngày 14 tháng 2, ô tô xe khách chở theo 21 người.
Khi đến ngã tư giao nhau giữa đường 129 và đường dẫn xuống cảng Tam Hiệp xảy ra va chạm với xe đầu kéo khiến xe khách lật ngược.
Vụ tai nạn đã khiến 10 người tử vong, 11 người bị thương đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Cũng liên quan đến tai nạn giao thông vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ khiến hai người tử vong.
Phạm Đông Hồi trú tại thành phố Tuy Hòa vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Vào tối ngày 11 tháng 2, Phạm Đông Hồi điều khiển xe khách đến ngã tư Lê Duẩn, Phan Lưu Thanh do không chú ý quan sát và không làm chủ tốc độ.
Nên đã gây tai nạn với xe máy do anh Phạm Đức Ngân điều khiển, chở sau là anh Tô Đăng Khanh. Vụ tai nạn khiến hai nạn nhân đi trên xe máy tử vong.
Một chuyên án ma túy vừa được công an huyện Minh Hóa.
Tỉnh Quảng Bình triệt phá thành công, hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp đã được thu giữ.
Tối ngày 14 tháng 2, tổ công tác công an huyện Minh Hóa bắt quả tang Lê Thế Cường và Đinh Thị Bích Hạnh cùng chú tại huyện Minh Hóa đang giao dịch mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an thu giữ trên người của Hạnh 12 viên ma túy và 1 triệu đồng tiền mặt. Tiến hành khám xét khẩn cấp phương tiện và nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan công an phát hiện thu giữ thêm 1.056 viên ma túy tổng hợp, tạm giữ một xe ô tô, ba điện thoại di động và các tài liệu có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Hải Dương, Công an huyện Gia Lộc cũng vừa phát hiện bắt giữ vụ mua bán trái phép chất ma túy dạng cỏ Mỹ.
Và trong 4 đối tượng thì có một trường hợp tại thời điểm thực hiện hành vi chưa đủ 16 tuổi.
Theo tài liệu điều tra, Trần Đức Thể trú tại thị xã Kinh Môn là.
Người đã mua ma túy cỏ Mỹ trên mạng xã hội, Thể sau đó đã trộn thêm thuốc lào và xịt nước vào nhằm tăng khối lượng ma túy để bán kiếm lời.
Lê Thanh Sơn, Phạm Tân Hoàng Minh cùng ở thành phố Hải Dương là người đã mua cỏ Mỹ từ thể về tiếp tục chia nhỏ để sử dụng và bán kiếm lời.
Còn Phạm Quang Thịnh, đối tượng chưa đủ 16 tuổi, là người đã mua lại ma túy của Sơn để về sử dụng và bán kiếm lời.
Chiều ngày 1 tháng 2, Thịnh bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang mang cỏ Mỹ đi bán.
Hiện ba đối tượng Thể, Sơn và Minh đã bị khởi tố bắt tạm giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Riêng đối tượng Thịnh, cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để có biện pháp xử lý.
Với hành vi mua bán người, Lô Văn Đức, trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã bị công an tỉnh Nghệ An khởi tố.
Năm 2015, quá trình làm ăn tại Trung Quốc, Đức quen và câu kết với một người phụ nữ để tìm người đưa sang.
Đến năm 2016, sau khi về nhà.
Đối tượng đã tìm và đưa thành công một nạn nhân sang Trung Quốc.
Tuy nhiên, sau khi đưa người vượt biên sang Trung Quốc.
Thay vì thực hiện lời hứa có việc làm, Đức và đồng bọn đã bán nạn nhân cho một người đàn ông ở Trung Quốc.
Với số tiền 3 vạn nhân dân tệ, Đức được hưởng 10 triệu đồng.
Cuối năm 2022, nạn nhân trốn được về Việt Nam và đã làm đơn tố cáo hành vi của Đức.
Tại cơ quan công an, Đức đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, vừa qua một số hộ dân là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Trên địa bàn huyện Chư Pưh.
Và Krongpa tỉnh Gia Lai vì thiếu hiểu biết.
Nhẹ dạ đã bị các đối tượng lừa bán hết tài sản để có tiền vượt biên sang Campuchia và Thái Lan.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Gia Lai đã điều tra bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Đồng thời hỗ trợ những nạn nhân trở về địa phương.
Đầu tháng 2 năm 2023, qua mạng xã hội, các đối tượng tiếp cận với anh Siêu Phương.
Trú tại huyện Chư Pứ.
Sau nhiều lần nhắn tin gọi điện, chúng vẽ ra viễn cảnh việc nhẹ lương cao.
Nhanh chóng làm giàu ở nước ngoài.
Anh Phương đã tin và quyết định đưa cả gia đình gồm vợ và hai con nhỏ cùng vượt biên.
Theo thỏa thuận, chi phí mỗi người vượt biên là 26 triệu đồng, trẻ nhỏ được giảm tùy từng độ tuổi.

Từ đầu tháng 2 năm 2023 đến nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Đã ngăn chặn 5 nhóm 19 người trên địa bàn huyện Krongpa và Chư Pứ, tỉnh Gia Lai vượt biên.
Bắt tạm giam 5 đối tượng gồm Trần Đình Ngọc, Mai Hữu Trung, Nguyễn Văn Pháp, Võ Hoàn Vũ và Siêu Hữu Bẽo.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Bước đầu cơ quan công an xác định các phương thức đưa người vượt biên để trục lợi của nhóm đối tượng.
Là tổ chức đi du lịch sang Thái Lan bằng đường hàng không.
Sau đó các đối tượng ở Thái Lan.
Hướng dẫn họ trốn ở lại hoặc tổ chức vượt biên bằng đường bộ.
Các đối tượng hướng dẫn đi xe khách xuống thành phố Hồ Chí Minh.
Được chúng đón bằng xe ô tô trở xuống huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Tiếp tục di chuyển bằng xe máy đến khu vực biên giới.
Sau đó đi bộ theo các đường tiểu ngạch hoặc qua sông Bằng Xuồng đến Campuchia rồi sang Thái Lan.
Thì tôi đón người ta từ Sài Gòn đi xuống bến xe Hồng Ngự.
Họ đón được người thì họ báo cho tôi.
Người ta sẽ bảo là nhận được người rồi.
Chi phí thì cộng cả tiền xe thì người lớn, chắc người lớn không, cháu lấy 2 triệu một người.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Gia Lai đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để khởi tố vụ án về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Vụ án được phá thành công đã thể hiện tinh thần tấn công chấn áp tội phạm đến cùng.
Của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Qua đó góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Vụ án thêm một lời cảnh báo đến người dân.
Cần nêu cao cảnh giác trước.
Thưa quý vị, vào ngày 14 tháng 2, đoàn cứu hộ Việt Nam làm nhiệm vụ.
Tại vị trí mới là tòa C, trung cư Sina CTC, số 66, đường Kemal Pasa.
Quận Cumhuriyet, thành phố Adiyaman, Thổ Nhĩ Kỳ.
Đến 21 giờ theo giờ địa phương, các lực lượng cứu hộ đã phát hiện.
Và đưa thi thể ba nạn nhân ra ngoài đống đổ nát.
Hiện trường mới có khoảng 100 nạn nhân mắc kẹt.
Đội cứu nạn cứu hộ công an Việt Nam.
Đội giải cứu Hoa Kỳ.
Us và lực lượng địa phương cùng phối hợp huy động phương tiện.
Đẩy nhanh tiến độ, nâng cao hiệu quả công tác cứu nạn cứu hộ.
Theo chia sẻ của các thành viên đoàn cứu hộ Việt Nam.
Hiện công tác tìm kiếm nạn nhân đang rất tích cực.
Thực hiện với cường độ công việc cao, thời gian kéo dài.
Dự kiến sẽ phải đào di chuyển hàng trăm tấn bê tông, đất đá.
Để tạo lối tiếp cận sâu vào hiện trường bên trong, đưa nạn nhân ra ngoài. Với hành vi cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang đã khởi tố và bắt tạm giam đối với Huỳnh Văn Phương về hành vi cố ý gây thương tích. Bất ngờ đột kích vào một khách sạn ở phường Bửu Long, các trinh sát phòng chống ma túy công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bắt quả tăng 6 thanh niên đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an còn phát hiện và thu giữ một bộ đĩa.
Làm sử dụng ma túy, một bộ đèn laser, một bộ loa cùng nhiều điện thoại.
Làm việc với cơ quan công an, người vi phạm khai nhận khi nhậu đã cùng rủ nhau.
Đi tìm thuê địa điểm để sử dụng ma túy và thống nhất việc thuê phòng.
Và các chi phí khác sẽ được chia đều cho nhau.
Một tụ điểm đánh bạc tinh vi tại xã Phước Diêm vừa bị công an huyện Thuận Nam.
Tỉnh Ninh Thuận triệt xóa và tạm giữ 5 đối tượng, thu giữ 77 bộ bài.
Hơn 90 triệu đồng và nhiều tam vật có liên quan.
Trước đó, công an huyện Thuận Nam phối hợp công an xã Phước Diêm bắt quả tăng.
Tại nhà ông Phạm Xuân Thiểu ở xã Phước Diêm đang có nhiều đối tượng tụ tập.
Sát phạt nhau bằng hình thức bài cào và xì lát.
Với những chứng cứ thu thập tại hiện trường, công an huyện Thuận Nam đã đấu tranh.
Làm rõ các hành vi của 11 đối tượng trực tiếp tham gia đánh bạc.
Các đối tượng này đều trú tại xã Phước Diêm, huyện Thuận Nam.
Được biết, các đối tượng này khi tham gia đánh bạc phải đóng tiền sâu.
Cho gia đình Phạm Xuân Thiều để được tham gia đánh bạc với số tiền là 200.000 đồng một người.
Cho 5 người vay với lãi suất lên đến 451% một năm.
Các đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế xử lý.
theo điều tra vào ngày chín tháng chín
Tháng 2 năm 2023, Vũ Văn Ngọc và Nguyễn Hoàng Anh vào Huế.
Với mục đích cho người khác vay tiền.
Vào ngày 10 tháng 2 năm 2022, Ngọc điều khiển xe mô tô chở Hoàng Anh.
Đi qua nhiều tuyến đường tp Huế rồi giải giấy tờ với nội dung cho vay trả góp.
Qua đó các đối tượng đã cho 5 người vay với lãi suất lên đến 451% một năm.
Vào ngày 11 tháng 2 năm 2023, đội cảnh sát hình sự công an tp Huế đã bắt giữ Ngọc và Anh.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận về hành vi vi phạm.
Cũng trong ngày 11 tháng 2, Công an phường Phú Thượng cùng đội cảnh sát kinh tế.
Cũng phát hiện và bắt giữ Phạm Hữu Trường và Nguyễn Văn Sơn.
Cùng chú tại huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa, có liên quan đến việc giải tờ rơi và cho vay lãi nặng.
Sáng nay ngày 15 tháng 2 tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã tổ chức tiếp nhận 115 công dân.
Do lực lượng chức năng hà khẩu Trung Quốc trao trả.
Qua xác minh, các công dân trên xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Và cư trú bất hợp pháp trên lãnh thổ Trung Quốc và bị lực lượng chức năng Trung Quốc bắt giữ.
Hầu hết số công dân trên có hộ khẩu thường trú ở các tỉnh Thanh Hóa, Hà Giang, Nghệ An, Thái Nguyên, Hải Dương, Hưng Yên, Cao Bằng, Lạng Sơn.
Đây là những công dân đã xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê tại Quảng Đông.
Ngay sau khi tiếp nhận, lực lượng kiểm dịch tại cửa khẩu tiến hành kiểm tra sức khỏe.
Đo thân nhiệt theo quy định và sẽ đưa về tập trung phân loại tại Trung đoàn 254, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Lào Cai.
Xử lý theo quy định của pháp luật và tiến hành hỗ trợ pháp lý khi trao trả về địa phương.